Nguồn vốn tín dụng chính sách chưa thực sự ổn định, cơ cấu chưa hợp lý.
Việc cấp bổ sung vốn điều lệ cho ngân hàng chính sách còn chậm.
Một số chương trình tín dụng chính sách mới chưa được bố trí vốn kịp thời.
Những tường đã là câu chuyện của quá khứ nhiều năm trước, bởi gần đây đã có nhiều thay đổi lớn.
Thế nhưng, câu chuyện ấy vẫn còn là băn khoăn, trăn trở của nhiều cấp ủy, chính quyền.
Bởi nếu không có sự quyết liệt trong điều hành, đúc kết các bài học kinh nghiệm từ các mô hình.
Cách làm hay trên cả nước.
Thì rất khó để đạt được mục tiêu giảm nghèo bền vững. Trước lúc tiến hành giao ban thì tôi yêu cầu đại diện các tổ, đại diện cho các tổ chức được ủy thác vay cái nguồn vốn này thì kiểm tra các cái sổ sách rồi các cái vấn đề dư nợ cũng như là các cái nội dung thực hiện vốn có đúng.
Mục đích hoặc là có hiệu quả hay không để rồi giúp cho quản lý tốt cái nguồn vốn cho ngân hàng. Một bài học rất là quan trọng.
Đó là chính cán bộ phải biết tổ chức cho người dân.
Ở Hà Tĩnh có cái khu dân cư, có tổ dân phố.
Và tỉnh có cái gọi là cái ban phát triển.
Và chúng tôi gắn với cộng đồng.
Và cái nội dung này chính là lồng ghép.
Được nguồn lực tham gia vào.
Thì các cái hoạt động này nó sẽ có hiệu quả tốt hơn.
Không thể phủ nhận, qua 5 năm thực hiện.
Chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương.
Đảng khóa 11 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với tín dụng chính sách xã hội.
Đã cho thấy là một trong những đòn bẩy góp phần phát huy sức mạnh.
Của cả hệ thống chính trị trong công tác giảm nghèo.
Và việc tiếp tục thực hiện tốt những nội dung nêu trong chỉ thị 40.
Chính là một giải pháp quan trọng về tín dụng chính sách xã hội.
Vấn đề là phải thực hiện một cách đồng bộ.
Nhất quán và quyết liệt hơn.
Nhất là khi Việt Nam đã, đang.
Và sẽ phải đương đầu với những thách thức không nhỏ.
Bởi hiểm họa thiên tai ngày một nhiều hơn.
Và đặc biệt là những khó khăn to lớn.
Khó lường do đại dịch Covid-19 mang tới.
Cần phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Vai trò trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị xã hội các cấp.
Sự chung sức đồng lòng của cộng đồng doanh nghiệp.
Và của toàn xã hội chúng ta.
Cần tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Thực hiện ngày càng tốt hơn nữa chủ trương quan điểm đã nêu trong chỉ thị.
Cấp ủy, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội các cấp.
Cần xác định nhiệm vụ lãnh đạo chỉ đạo với hoạt động tín dụng chính sách xã hội.
Là một trong những nhiệm vụ trong chương trình kế hoạch hàng năm và hàng tháng.
Đồng thời, tích cực góp phần ngăn chặn, đẩy lùi tín dụng đen.
Bảo đảm thực hiện có hiệu quả các chủ trương chính sách.
Mục tiêu nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước đã đề ra.
Về giảm nghèo, tạo việc làm, phát triển nguồn nhân lực.
Bảo đảm an sinh xã hội, ổn định chính trị.
Và phát triển kinh tế xã hội theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Việt Nam đã sớm hoàn thành các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Trở thành hình mẫu cho các quốc gia đang phát triển về xóa đói giảm nghèo.
Khi tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn đa chiều giảm xuống chỉ còn dưới 3% vào năm 2020.
Tuy vậy, cần đổi mới cách tiếp cận trong giảm nghèo bằng các chính sách hỗ trợ có điều kiện.
Giảm hỗ trợ cho không, khơi dậy ý chí chủ động vươn lên tự thoát nghèo, hạn chế bất bình đẳng xã hội.